Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải không đồng ý giảm giá dịch vụ cảng biển.
Năm trên 8 nhóm hàng nông sản xuất khẩu đã tăng trưởng hai con số.
Giá thịt lợn vẫn ở mức cao.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có ý kiến với đề xuất của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Và Hiệp hội Logistics Việt Nam về việc giảm 30% giá dịch vụ.
Nhằm mục tiêu tháo gỡ khó khăn bởi dịch COVID-19.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, giá xếp dỡ container và dịch vụ lai dắt.
Tại cảng biển Việt Nam vẫn còn thấp hơn nhiều so với các nước Đông Nam Á.
Việc giảm giá xếp dỡ sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến doanh nghiệp cảng biển Việt Nam.
và mang lại lợi ích cho doanh nghiệp vận tải biển nước ngoài.
Vì vậy, việc kiến nghị giảm phí lệ phí hàng hải sẽ giảm nguồn thu ngân sách nhà nước.
Trong khi chỉ hỗ trợ được một phần nhỏ cho doanh nghiệp vận tải biển Việt Nam.
Theo Tổng cục Hải quan, nhiều nhóm hàng nông sản xuất khẩu đã lấy lại được đà tăng trưởng.
Ấn tượng trong tháng 3 với tốc độ lên đến hai con số.
Trong 8 nhóm hàng nông sản chính được thống kê và công bố định kỳ là rau quả, hạt điều.
Hạt tiêu, chè, cà phê, gạo, sắn và sản phẩm sắn cao su. Có 5 nhóm hàng tăng trưởng.
Đến hai con số so với tháng trước đó.
Cao nhất là hạt điều tăng 68,4% về sản lượng.
và 67% về trị giá.
Tiếp theo là sắn và các sản phẩm từ sắn tăng 47,4% về sản lượng và 63,6% về giá.
Hai nhóm hàng tăng trưởng cao còn lại là hạt tiêu, rau quả, gạo.
Trong khi đó, cà phê sụt giảm về lượng nhưng tăng nhẹ về giá.
Chè và cao su có tăng trưởng âm.
Mặc dù đã có nhiều biện pháp để giảm giá thịt lợn hơi.
Tuy nhiên, giá thịt lợn đến tay người tiêu dùng hiện vẫn còn ở mức rất cao.
Theo ghi nhận tại một số siêu thị lớn.
Giá thịt lợn các loại hiện vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Cụ thể chân giò rút xương 165.000 đồng một kg.
Nạc dăm và nạc đùi 185 đồng một kg.
Nạc thăn 205.000 đồng.
Ba dọi rút xương 245.000 đồng.
Và sườn non 295 đồng một kg.
Giá bình quân từ 185.000 đến 200.000 đồng một kg.
Lãi suất ngân hàng hiện nay đang giao động quanh mức 1% đến 8,76% mỗi năm.
Đối với khách hàng cá nhân gửi online.
Tùy theo kỳ hạn và tùy theo ngân hàng.
Trong khi đó, với khách hàng cá nhân gửi trực tiếp tại quầy.
Lãi suất ngân hàng lại thấp hơn.
Với hình thức không kỳ hạn.
Gửi tại quầy, Bắc Á Bank có lãi suất cao nhất 0,5.
Gửi online Ocean Bank có lãi suất cao nhất 0,5.
Đối với kỳ hạn một tháng.
Gửi tại quầy Nam Á Bank được hưởng lãi suất cao nhất 4,7.
Gửi online ngân hàng Bảo Việt có lãi suất cao nhất 4,7.
Với kỳ hạn 3 tháng.
Lãi suất gửi tại quầy Maritime.
Bank cao nhất 4,7.
Gửi online Vietinbank có lãi suất cao nhất 5.
Với kỳ hạn 6 tháng.
Gửi tại quầy Ngân hàng Quốc dân hỗ trợ lãi suất tốt nhất 7,5.
Gửi online SCB có lãi suất cao nhất là 8.
Với kỳ hạn 9 tháng.
Gửi tại quầy NCB sẽ được hưởng lãi suất cao nhất 7,5.
Gửi online, SCB hỗ trợ lãi suất gửi online cao nhất 8,3.
Thay vì chọn cách tiếp cận thận trọng.
Cho phương án trở lại sau dịch covid mười chín.
Các hãng hàng không Việt Nam đang tin tưởng.
Vào sự phục hồi nhanh của thị trường.
Vietnam Airlines đang đẩy nhanh tiến độ đặt mua thêm 50 máy bay mới.
Với tổng mức đầu tư dự kiến là 3,8 tỷ đô la.
Trong thời điểm 100 trên tổng số 106 máy bay của hãng.
Đang nằm sân không thể khai thác.
Hãng nhận định dịch COVID-19 chính là cơ hội để mua thêm máy bay.
Và sẽ được giao hàng sớm hơn.
Khi hầu hết các hãng trên thế giới đang hủy đơn hàng.
Bamboo Airways cũng khẳng định.
Vẫn sẽ tăng số lượng máy bay lên ít nhất.
tổng cộng bốn mươi chiếc trong năm hai nghìn hai mươi
Nếu tuyên bố này được hiện thực hóa.
Hãng sẽ biên chế thêm ít nhất 18 máy bay trong gần 6 tháng.
Tăng gần gấp đôi quy mô đội bay sau đại dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị.
Những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.